Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ 4 xe mô tô.
Đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá lậu tại đoạn đường Kinh 7 thuộc khu vực ấp Vĩnh Lợi, xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó vào lúc 1 giờ sáng ngày 31 tháng 8, phát hiện lực lượng chức năng truy đuổi, lợi dụng đêm tối các đối tượng đã cho xe lao thẳng xuống kênh.
Nhằm phi tang vật chứng rồi nhanh chân bỏ trốn.
Lực lượng chức năng tiến hành trục vớt 4 xe mô tô, đồng thời phát hiện trên 4 xe mô tô đang vận chuyển 4.000 bao thuốc lá ngoại các nhãn hiệu Z, Scott, Hero.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.